Tỉnh ủy, Hội đồng Nhân dân, Ủy ban Nhân dân, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc tỉnh Nghệ An đã tổ chức chương trình.
Gặp mặt kiều bào Nghệ An về thăm quê hương đón xuân Đinh Dậu.
Năm 2016, lượng kiều hối chuyển về nước của kiều bào quê Nghệ An khoảng trên 445 triệu đô la Mỹ.
Là một trong những địa phương có lượng kiều hối lớn nhất cả nước.
Hiện nay, trên địa bàn tỉnh có khoảng 10 dự án của các doanh nhân là người Nghệ An ở nước ngoài về đầu tư.
Với tổng vốn đăng ký gần 7 tỷ đồng, giải quyết việc làm cho lao động địa phương.
Góp phần chuyển dịch cơ cấu và phát triển kinh tế xã hội chung của toàn tỉnh.
Chia sẻ tại buổi gặp mặt, các đại biểu hứa tiếp tục có thêm nhiều đóng góp hơn nữa.
Đưa hình ảnh quê hương đất nước đến với bạn bè khắp Nam Châu.
Cống hiến nhiều hơn vì sự phát triển bền vững tại quê nhà.